Chiều ngày hôm qua, một vụ nổ đã xảy ra tại xưởng sản xuất pháo hoa tại huyện Mường, tỉnh Suphanburi của Thái Lan.
Khiến khoảng 20 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Theo cảnh sát Thái Lan, vụ nổ xảy ra vào khoảng 3 giờ 30 phút chiều qua.
Khi đang có khoảng 20 đến 30 công nhân đang làm việc trong xưởng.
Toàn bộ nhà xưởng đã bị thiêu rụi, khoảng 20 người thiệt mạng và 7 người bị thương.
Hiện cơ quan chức năng Thái Lan đang điều tra nguyên nhân vụ việc cũng như xác định giá trị thiệt hại.
Đáng chú ý, vào tháng 11 năm 2022, cũng chính tại xưởng sản xuất pháo hoa này.
Đã xảy ra một vụ nổ khiến một người thiệt mạng và ba người bị thương.